Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, mới đây Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo định kỳ cung cấp thông tin về tình hình dịch COVID-19 tại thành phố.
Cùng với đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức cũng đã ký văn bản khẩn thông báo về cấp độ dịch trên địa bàn tp Hcm.
Theo nghị quyết 128 và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Tại buổi họp báo vào chiều ngày 15 tháng 11, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm cho biết.
Tính đến 18 h ngày 14 tháng 11, đã có tổng cộng 448.010 trường hợp mắc bệnh phát hiện tại thành phố, được Bộ Y tế công bố.
Bao gồm 447 469 trường hợp nhiễm trong cộng đồng, 541 trường hợp nhập cảnh.
Hiện thành phố đang điều trị 12 179 bệnh nhân.
Có 646 trẻ em dưới 16 tuổi, 258 bệnh nhân nặng đang thở máy, 11 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Trong ngày 14 tháng 11 có 1.150 bệnh nhân nhập viện, 713 bệnh nhân xuất viện.
Tổng số xuất viện cộng dồn từ mùng 1 tháng 1 năm 2021 đến nay là 263.548, 45 trường hợp tử vong trong ngày.
Tổng số tử vong cộng dồn từ mùng 1 tháng 1 năm 2021 đến nay là mười bảy.
Về tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tổng số mũi vaccine mũi 1 thành phố đã triển khai tiêm đến ngày 14 tháng 11 năm 2021 là 7 854 546, mũi 2 là 5.
Trước họp báo, Phó Chủ tịch UBND tp hcm Dương Anh Đức đã ký văn bản khẩn thông báo cấp độ dịch của tp hcm.
Theo nghị quyết 128 và quyết định 4800 tính đến 12 tháng 11.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh ở cấp độ dịch 2.
Đối với cấp quận, huyện và thành phố Thủ Đức, có 10 trên 22 địa phương đạt cấp độ 1, giảm 3 địa phương so với tuần trước.
Có 11 trên 22 địa phương đạt cấp độ 2, tăng 4 địa phương so với tuần trước.
Có 1 trên 22 địa phương ở cấp độ 3 là huyện Cần Giờ.
Ở cấp phường, xã, thị trấn, 161 trên 312 địa phương đạt cấp độ 1, 146 trên 312 địa phương đạt cấp độ 2 và 5 địa phương đạt cấp độ 3.
Tại chương trình live stream Dân hỏi thành phố trả lời mới đây.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Vài ngày qua, số ca nhiễm có dấu hiệu tăng trở lại trên toàn địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó có 5 quận huyện tăng cao nhất là quận Bình Tân, các huyện Bình Chánh, Hóc Môn, thành phố Thủ Đức.
Nguyên nhân số ca nhiễm tăng trở lại là do thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách từ đầu tháng 10 để phục hồi kinh tế và mở lại các hoạt động xã hội.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, vẫn còn một bộ phận người.
Dân chưa đảm bảo giữ khoảng cách, vẫn tập trung đông người.
Virus sars cov hai có thể vượt qua được kháng thể của cơ thể, nên dù người dân tiêm đủ liều vaccine cũng không được chủ quan.
Biện pháp phòng bệnh tốt nhất hiện nay vẫn là hạn chế tập trung đông người, giữ khoảng cách, 5K, đeo khẩu trang, rửa tay.
Đặc biệt là bỏ thói quen đưa tay lên mắt, mũi, miệng, ông Châu khuyến cáo.
Cũng tại buổi họp báo, khi được hỏi về sự thận trọng của thành phố Hồ Chí Minh trong mở cửa, ảnh hưởng đến sự phục hồi kinh tế.
Trả lời, ông Phạm Đức Hải nhấn mạnh, nguyên tắc của thành phố là an toàn tới đâu, mở cửa tới đó.
Mở cửa thì phải an toàn, nên cần cân nhắc vào tình hình phòng chống dịch của thành phố để có giải pháp phù hợp.
Ông Hải nhắc lại một số dữ liệu, cụ thể như số ca mắc mới của thành phố tuần qua tăng so với tuần trước đó.
Số ca nhập viện cũng ngày càng cao hơn ca xuất viện. Số ca tử vong ngày 14 tháng 11 là 45 ca.
Những chỉ số này là những điều mà ban chỉ đạo thấy rằng cần phải tính toán để khi nào cần phải mở cái này.
Cho phép cái kia, ông nói.
Ông Lê Huỳnh Minh Tú, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm cho biết.
Hiện thành phố thí điểm bán rượu bia tại thành phố Thủ Đức và quận 7 đến hết ngày 15 tháng 11.
Hiện sở cùng hai địa phương sơ kết, sở đã đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố cho phép các cơ sở kinh doanh.
Ăn uống được phục vụ đồ uống có cồn với những điều kiện cụ thể.
Thành phố đang lấy ý kiến sở ngành về dự thảo triển khai nghị quyết 128.
Ông Tú cho biết, theo dự thảo mới của thành phố.
Không phải địa phương ở tất cả cấp độ dịch đều cho phép sử dụng đồ uống có cồn ở các hàng quán.
Sở Công Thương nêu đề xuất trên nhằm phục vụ người dân trong điều kiện bình thường mới.
Ông khẳng định sở không cổ suý việc sử dụng đồ uống có cồn.
Về chợ tự phát, chủ trương của thành phố là chưa cho hoạt động trong điều kiện hiện nay.
Do ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh cũng như an toàn vệ sinh thực phẩm.
Báo chí đặt câu hỏi về việc từ nay đến cuối năm, nhiều lễ hội diễn ra.
Thành phố có giới hạn số người tham gia.
Ông Tú cho biết, dự thảo triển khai nghị quyết 128 có quy định cụ thể.
Tùy theo cấp độ dịch sẽ cho phép số lượng người được tham gia nhất định.
Khoảng cách tối thiểu giữa người với người theo từng cấp độ dịch.
Trước đó, tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm, sáng ngày 13 tháng 11.
Giám đốc Sở Công Thương Bùi Tá Hoàng Vũ kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho phép các đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống có sử dụng thức uống có cồn.
Tại tp hcm được hoạt động.
Trong điều kiện có kiểm soát cụ thể, đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá an toàn.
Trong phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch Phan Văn Mãi từng chia sẻ sau 15 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh có thể có một vài điều chỉnh.
Trên tinh thần gần hơn với nghị quyết 128.
Cụ thể, tùy theo hoạt động, với cấp độ 1 có thể hoạt động 100%, cấp độ 2 hoạt động 75%.
Cấp độ ba là 50% và cấp độ bốn còn 25% hoặc phải tạm ngưng.
Còn về vấn đề tiêm vaccine tại tp hcm.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Hcdc cho biết, thành phố đang dồn sức tiêm vét mũi 1 trên địa bàn.
và tiêm mũi 2 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Thêm vào đó, ông cũng thông tin về số F đang điều trị tại nhà ở tp hcm.
Là hơn 47.000 trên tổng số hơn 64.000 F, chiếm tỷ lệ 73%.
Về tình hình ca mắc covid mười chín ở Nhà Bè, Củ Chi, Gò Vấp, ông Tâm cho biết.
Trong nhiều tuần qua, một số quận huyện có ghi nhận số f gia tăng.
Việc tăng chủ yếu.
Do hầu hết quận huyện vùng ven là người đi làm ở khu chế xuất, khu công nghiệp.
Quá trình đi làm lại, các công nhân này được test nhanh và từ đó phát sinh f.
Theo đó, việc điều tra ổ dịch từ các f sau khi test tiếp tục.
Cho ra nhiều f khác dẫn đến số f tăng.
Trong thời gian tới, ngành y tế đang có tính toán về việc tăng cường.
Trạm y tế lưu động tại quận, huyện để chăm sóc f tại nhà.
Khu cách ly tập trung tại quận huyện cũng đang được tái lập trở lại.
Ông Tâm cho biết.
Về việc tiêm vaccine, đã có hơn 651.400 trong số 701.800 trẻ.
từ mười hai đến mười bảy tuổi tại tp hcm đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Đạt tỷ lệ 92,8.
Đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC ngày 15 tháng 11 cho biết.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine covid mười chín đợt một cho trẻ mười hai đến mười bảy tuổi.
Tại thành phố diễn ra từ ngày 27 tháng 10 đến ngày 8 tháng 11.
Sau khi quận 1 và Củ Chi khởi đầu chiến dịch, tất cả quận huyện còn lại nhanh chóng triển khai.
Với 509 điểm tiêm cho trẻ đi học và 68 điểm tiêm cho trẻ không đi học.
Trong đợt tiêm, ghi nhận 54 trẻ có phản ứng thông thường, chưa trường hợp nào phản ứng nặng sau tiêm.
Hai trẻ chống chỉ định tiêm chủng, 560 trẻ có bệnh nền được chuyển tiêm tại bệnh viện.
Ngành y tế tp hcm đánh giá đã hoàn thành chiến dịch đợt một thành công.
Đảm bảo các công tác an toàn tiêm chủng.
Các điểm tiêm được bố trí đầy đủ khu vực tiếp nhận, khám sàng lọc, khu vực tiêm.
Khu vực theo dõi sau tiêm có ghế ngồi chờ và giường nằm, nhân viên y tế theo dõi và xử lý sự cố sau tiêm.
Số điện thoại liên hệ đội cấp cứu để chuyển viện khi cần thiết.
Nhân viên y tế được tập huấn đầy đủ, chuẩn bị sẵn ống adrenaline tại bàn tiêm và khu vực theo dõi sau tiêm.
Bố trí hộp chống sốc.
Vaccine tại các điểm tiêm được bảo quản đúng theo quy định, nhiệt độ ghi nhận trong khoảng từ 2 đến 8 độ C.
Người đến tiêm đảm bảo khoảng cách, không ùn ứ và theo quy tắc một chiều, hẹn tiêm theo đúng giờ.
Dự kiến ngày 22 tháng 11, thành phố sẽ triển khai tiêm đợt 2, thực hiện tiêm mũi 2 cho trẻ đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Tính đến nay, hơn 7,8 triệu người dân thành phố đã tiêm vaccine phòng covid mười chín mũi 1, hơn 5,9 triệu người đã tiêm mũi.

Bộ Y tế đã phê duyệt hai loại vaccine tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là vaccine của Pfizer và của Moderna.
Chiến dịch tiêm cho trẻ thời gian qua được tiêm với loại vaccine Comirnaty của Pfizer-BioNTech do hiện chưa có đủ vaccine Moderna.
Chiến dịch tiêm chủng COVID-19 cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi trên cả nước bắt đầu hôm 1 tháng 11.
Tuy nhiên trước đó, một số địa phương đã tiêm thí điểm, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Thưa quý vị, những ngày qua,
Tình hình dịch COVID-19 tại tp hcm vẫn còn diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới có thể tăng vọt nếu như cộng đồng và các địa phương lơ là chủ quan.
Để được an toàn trong trạng thái bình thường mới.
Mỗi người dân cần tiếp tục thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch sau khi đã tiêm đủ liều vaccine.
Nhất là biện pháp 5K.
Và chương trình của chúng tôi cũng xin được phép khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.